Vào ngày 20 tháng 10, bị cáo Bùi Xuân Đại và Trần Xuân Hải cùng trú tại thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình đưa ra xét xử về tội giết người, tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và tội che giấu tội phạm.
Tối ngày 23 tháng 11 năm 2020, Hải và Đại đi ô tô đến khu vực trạm thu phí BOT Kiến Sương, xã Bình Minh, huyện Kiến Sương.
Tại đây do mâu thuẫn trong việc tranh giành khách tuyến Hà Nội Thái Bình, Đại bắn bị thương anh Bùi Huy Hoàng.
Chú tại huyện Kiến Sương bằng súng tự chế, gây tỷ lệ thương tật là 38.
Sau đó các đối tượng rời khỏi hiện trường và ra đầu thú cơ quan công an vào ngày 25 tháng 11.
Với tính chất nghiêm trọng của vụ án, hội đồng xét xử tuyên phạt Bùi Xuân Đại 12 năm tù về tội giết người.
Hai năm tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, tổng hợp hình phạt 14 năm tù giam.
Trần Xuân Hải 4 năm tù giam về tội che giấu tội phạm.